Đã dùng hung khí nguy hiểm tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch. Chỉ tính riêng từ đầu tháng 7 năm 2021 đến nay, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã thụ lý 6 vụ việc có dấu hiệu chống người thi hành công vụ.
Đa số các vụ việc này thường là các hành vi không chấp hành các quy định về giãn cách xã hội, thông chốt, vượt rào, trốn khỏi khu cách ly, không chấp hành các quyết định đưa đi cách ly y tế tập trung.
Đặc biệt, nhiều đối tượng đã thể hiện rõ thái độ coi thường.
Pháp luật, bộc lộ tính chất nguy hiểm, côn đồ và ngày càng manh động, gây lo lắng, phẫn nộ trong quần chúng nhân dân, ảnh hưởng không nhỏ tới công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại địa phương.
Quan điểm của cơ quan điều tra là sẽ phối hợp với các cơ quan tiến hành tố tụng điều tra, làm rõ và xử lý thật nghiêm các vụ chống người thi hành công vụ để đảm bảo tính răn đe, giáo dục và phòng ngừa chung. Về phương hướng trong.

Đó có ba thanh niên bị khởi tố để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sự việc xảy ra khi bốn thanh niên này đi qua chốt kiểm soát dịch bệnh của xã Vạn Khánh nhưng không được các thành viên của chốt cho phép vì ra ngoài không có lý do chính đáng.
Lúc này, bốn thanh niên đã dùng gạch đá, vừa lăng mạ chửi bới, vừa tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ, làm một cán bộ tại chốt bị thương nhẹ.
Nghiêm các hành vi chống người thi hành công vụ đối với cán bộ làm công tác phòng chống dịch.
Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 thì trên địa bàn huyện Ninh xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ.
Đáng chú ý là ở tại địa bàn xã Vạn Khánh xảy ra 4 vụ.
Thì hiện nay cơ quan điều tra thì chúng tôi đã khởi tố 3 vụ án và 5 bị can.
Trong đó có 2 vụ là đủ điều kiện để rồi áp dụng cái biện pháp là rút gọn.
Thủ tục rút gọn thì đối với hai vụ này thì gồm có hai bị can.
Hiện nay chúng tôi là thống nhất với kiểm sát và tòa án sẽ sớm kết luận và đưa ra xét xử sớm để răn đe, giáo dục phòng ngừa.
Cuộc chiến chống dịch COVID-19 đang ở giai đoạn quyết liệt nhất.
Rất cần sự tin tưởng, đồng lòng, chung sức của toàn dân.
Trong khi hàng nghìn cán bộ, y bác sĩ, lực lượng vũ trang quân đội, công an ngày đêm cứu chữa người bệnh.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch thì không ít cá nhân vô cảm, vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch, thậm chí chống người thi hành công vụ.
Những hành vi này rất đáng trách, đáng lên án và cần phải xử lý nghiêm minh.
Đối với người dân thì việc tuân thủ pháp luật nó cũng là nghĩa vụ của anh.
Việc anh hoàn toàn.
Có quyền khiếu nại nếu như cơ quan người thực thi công vụ có những hành vi sai trái làm xâm phạm đến quyền lợi ích hợp pháp của anh.
Nhưng không có nghĩa rằng anh được quyền đáp trả lại theo cách vô pháp luật như vậy.
Còn đối với cơ quan chức năng, trực tiếp là những người thực thi công vụ, rõ ràng việc phải tiếp xúc ngoài trực tiếp với người dân trong những hoàn cảnh như thế này.
Thì nó là việc trách nhiệm.
Cũng là cái nghĩa vụ của anh đối với công việc.
Nhưng cũng cố gắng làm sao để có giữ được một thái độ tốt nhất, hòa nhã, đảm bảo với nguyên tắc nhẹ nhàng nhưng cương quyết.
Nhiều địa phương trên cả nước đang triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở mức cao nhất.
Một số phường xã đang có nguy cơ lây nhiễm cao đã bắt đầu thực hiện biện pháp cách ly y tế.
Ngoài sự quyết tâm, cố gắng của chính quyền và các lực lượng chức năng, thì ý thức chấp hành của người dân cũng sẽ góp phần đẩy nhanh hiệu quả phòng chống dịch bệnh.